Nhằm chung tay cùng cả nước phòng chống dịch bệnh COVID-19, nhiều cá nhân tổ chức đã quyên góp trao tặng thiết bị bảo hộ phòng dịch.
Cho các bệnh viện tại thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh thành khác.
Chương trình cùng chung tay phòng chống dịch COVID-19, trao tặng vật dụng, thiết bị bảo hộ phòng dịch.
Được các cá nhân doanh nghiệp trên cả nước kêu gọi với tổng mức tài trợ 200 tỷ đồng.
Tổ chức trao tặng khẩu trang, nước sát khuẩn nano bạc cho các bệnh viện tuyến đầu.
Tiếp nhận điều trị bệnh liên quan đến Covid-19 như Bệnh viện Nhân dân 115, Bệnh viện Nhi đồng tp hcm.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước.
Việc hỗ trợ các vật dụng, thiết bị phòng dịch cho các bệnh viện tuyến đầu đã thể hiện sự đồng lòng của người dân cả nước.
Giúp các đơn vị có thêm nguồn lực thực hiện hiệu quả công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Bảo đảm an toàn sức khỏe cho người dân và các y bác sĩ.